Nắng hạn kéo dài và hầu như không có mưa trong gần 2 tháng nay đã làm gần 1.000 hecta lúa.
Cùng hàng trăm hectare cây trồng khác tại Quảng Bình bị thiếu nước nghiêm trọng, có nguy cơ bị chết cháy.
Mặc dù các địa phương đã nỗ lực chống hạn, song do lượng nước tại các ao hồ gần như cạn kiệt.
Nên hàng nghìn hecta cây trồng có nguy cơ mất trắng, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Vụ hè thu này, huyện Quảng Trạch gieo gần 3 hecta lúa.
Tuy nhiên đến nay hơn 500 hectare bị khô hạn, 450 hectare thiếu nước không xuống giống được.
Mặc dù công tác chống hạn được triển khai quyết liệt từ đầu năm.
Nhưng do nguồn nước ao hồ, kênh mương xuống thấp hoặc cạn khô nên công tác chống hạn gặp rất nhiều khó khăn. Huyện đã có cái kế hoạch cụ thể để chỉ đạo các xã tích trữ nước để là sử dụng có hiệu quả. Tuy nhiên là cái trời hạn hán, mưa không có, cho nên là các cái ao hồ, cái sông lạch thì là đều đã sử dụng hết, đã lắp đến 14 cái máy để là tưới tiêu cho bà con. Tuy nhiên là đến tại thời điểm chưa thì tất cả các cái ao hồ đều là cạn nước.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, đến nay gần 1.000 hecta lúa bị thiếu nước tưới.
Hàng trăm hectare cây trồng cũng có nguy cơ mất trắng do khô hạn.
Trước tình hình trên, các địa phương đã tận dụng triệt để nguồn nước từ ao hồ để tưới cho lúa.
Đồng thời vận động hỗ trợ người dân chuyển đổi đất trồng lúa.
Sang trồng các loại cây khác nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do hạn hán gây ra.